Từ mùng 10 đến 12 tháng 7, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình khóa 17 tổ chức kỳ họp thứ 10 nhằm đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết Hội đồng Nhân dân tỉnh trong nửa đầu năm 2019, thảo luận thông qua các nhiệm vụ, giải pháp 6 tháng cuối năm và nhiều vấn đề quan trọng khác.
Trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn, vấn đề truy cứu trách nhiệm của chủ rừng khi để xảy ra các vụ phá rừng nghiêm trọng đã làm nóng kỳ họp.
Chiều ngày 11 tháng 7, trong phiên chất vấn tại kỳ họp, đại biểu đã đặt ra câu hỏi về việc xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan đến hai vụ phá rừng đặc biệt nghiêm trọng tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và Lâm trường Trường Sơn.
Liên quan đến vấn đề này, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình Hoàng Đăng Quang nêu rõ, việc để xảy ra hai vụ phá rừng vừa qua tại địa phương là đặc biệt nghiêm trọng, thể hiện sự yếu kém, thiếu trách nhiệm trong việc bảo vệ rừng của chủ rừng và các đơn vị liên quan.
Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra, khởi tố, tạm giam hàng chục đối tượng và tiếp tục truy bắt một số đối tượng khác.
Khi có kết luận của cơ quan điều tra, Tỉnh ủy Quảng Bình sẽ chỉ đạo xử lý nghiêm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan.